Vâng, ngay khi mà chị cất lên những chữ đầu trong bài hát thì tôi đã hiện lên hình ảnh chiếc khăn quàng đỏ thân yêu.
Và có lẽ đây là bài hát đội ca mà bất cứ đội viên nào cũng thuộc nằm lòng.
thưa quý vị và các bạn cách đây bảy mươi năm năm vào ngày mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh được thành lập bởi lãnh tụ của Đảng Cộng sản Đông Dương Nguyễn Ái Quốc.
Ở gần hang Bắc Bó, xuôi dòng suối Lenin, dưới chân núi Thong Mạ, thôn Nà Mạ, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng của tỉnh Cao Bằng.
Vâng, và việc thành lập đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh có vai trò to lớn trong việc hình thành và phát triển toàn diện nhân cách của thiếu niên nhi đồng.
Bởi đội đã tập hợp các em trong cùng độ tuổi thiếu niên nhi đồng, cùng chung về mặt tâm lý, yêu thích hoạt động để cùng nhau học hỏi, được rèn luyện và trưởng thành.
Vào tối ngày hôm qua tại Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam đã diễn ra lễ meeting kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh.
ngày mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi một mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự.
Và phát biểu tại buổi lễ.
Nhìn lại chặng đường 75 năm qua, đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh từ 5 đội viên đầu tiên.
Nay cả nước đã có hơn 12 triệu đội viên, thiếu niên và nhi đồng đang sinh hoạt trong hơn 26.000 liên đội.
Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh đã thực hiện tốt chức năng giáo dục lý tưởng, truyền thống, đạo đức, lối sống cho thiếu nhi.
Thông qua các chương trình công tác và các phong trào của đội.
Làm thực chất khâu kết nạp đội viên và chuẩn bị lớp dự bị đoàn viên.
Giới thiệu đội viên ưu tú cho đoàn xem xét kết nạp.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn đặt niềm tin yêu và kỳ vọng vào thế hệ thiếu niên nhi đồng ngày nay.
Sẽ tiếp bước cha anh ra sức phấn đấu học tập, rèn luyện, thực hiện tốt những lời dạy của Bác Hồ.
Để trở thành những con ngoan trò giỏi và sau này trở thành những tài năng chủ nhân tương lai của đất nước.
Để các cháu thiếu niên nhi đồng thực hiện được ước mơ hoài bão của mình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các bậc cha mẹ, thầy cô giáo.
Tiếp tục đề cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp chăm lo, đầu tư hơn nữa đối với công tác bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật đối với trẻ em. Cũng tại buổi lễ, Hội đồng đội.

để các cháu thiếu niên nhi đồng thực hiện được ước mơ hoài báo của mình
chủ tịch nước trần đại quang đề nghị các cấp

chăm sóc giáo dục trẻ em chủ động phòng ngừa kịp thời phát hiện ngăn chặn và xử lý nghiêm

trao tặng giải thưởng kim đồng cho mười em chỉ huy đội xuất sắc và giải thưởng cánh én hồng
cho mười tổng phụ trách đội tiêu biểu trước đó chủ tịch nước cũng đã đi tham quan
triển lãm ảnh tư liệu bảy mươi năm mùa hoa đội ta lớn lên cùng đất nước với hơn hai trăm linh hình ảnh

sáng lập giàn luyện và đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh phụ trách dịu dắt
đội thiếu niên tiền phong hồ chí minh cùng phong trào thiếu nhi đã không ngừng lớn mạnh

Tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ, cơ quan quản lý nhà nước và người thực thi công vụ về trật tự an toàn giao thông. Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổng hợp thông tin các phương tiện vi phạm về tốc.
Hành trình, dừng đỗ, gửi cho Sở Giao thông Vận tải địa phương để xử lý theo quy định pháp luật. Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng cảnh sát khác và ngành giao.